Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong bài phát biểu nhậm chức của mình trước đông đảo cử tri cả nước.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã xác định rõ mục tiêu xây dựng chính phủ mới trong nhiệm kỳ của mình.
Đó là chính phủ kiến tạo phát triển, liêm chính, hành động quyết liệt, phục vụ nhân dân.
Đây có thể coi là thông điệp đánh dấu sự đổi mới hết sức mạnh mẽ trong quá trình hội nhập của chính phủ.
Và trong chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ ông Nguyễn Đức Kiên.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế Quốc hội để cùng trò chuyện sâu hơn về những đổi mới.
Thực hiện xây dựng chính phủ kiến tạo phát triển, liêm chính, hành động quyết liệt, phục vụ nhân dân.
Xin chào Nguyễn Đức Kiên và rất vui lại được gặp lại ông.
Trong chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay.
Và trước khi bước vào phần trao đổi với những vị khách mời của chương trình.
Thì như thường lệ, xin mời quý vị và các bạn đến với câu chuyện.
Được nhóm phóng viên của Câu chuyện hội nhập xây dựng xung quanh vấn đề này.
Công tác chỉ đạo điều hành của chính phủ trong năm 2015.
Đã thể hiện luồng gió mới trong chỉ đạo điều hành.
Với việc thực hiện nhất quán chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Là chuyển phương thức chỉ đạo điều hành từ mệnh lệnh hành chính.
Sang chính phủ kiến tạo và phục vụ.
Chúng ta cũng phải đổi mới mạnh hơn nữa.
Phải thích nghi với các cơ chế quản lý hợp lý, cái tổ chức bộ máy hợp lý của thế giới.
Mà với tinh thần là phải xây dựng một chính phủ kiến tạo, liêm chính, hành động.
Đã đến lúc gắn trách nhiệm của những người có vị trí chức quyền.
Với những thành quả làm ra.
Với 5 năm ngồi một vị trí một bộ trưởng.
Thì sau 5 năm đấy phải trả lời được cho nhân dân cả đất nước này.
Đã làm được cái gì.
Chứ không thể 5 năm hưởng lương, hưởng chế độ, hưởng mà không làm được cái gì.
Nhân dân, cộng đồng doanh nghiệp và các đối tác quốc tế của Việt Nam.
Đang hết sức chờ đợi những động thái tổ chức thực hiện thông điệp trên của Thủ tướng.
Và những động thái như xác định rõ hơn vị trí, chức năng của bộ.
Và bổ sung quy định về nguyên tắc tổ chức.
Hoạt động của bộ, đề cao trách nhiệm của người đứng đầu.
Đã cho thấy Thủ tướng hết sức coi trọng những cam kết của ông.
Bằng các việc làm cụ thể.
Cái tư tưởng hay là cái tinh thần trên trước dưới sau.
Trong trước ngoài sau, nói đi mới làm.
Hiện nay đang trở thành phương châm hành động của toàn Đảng.
Thế thì trên đã gương mẫu.
Thì cấp dưới sẽ gương mẫu.
Mà đây cũng là điều Bác Hồ chúng ta đã dạy từ lâu.
Chính phủ dành nhiều thời gian để thảo luận.
Bàn cách tháo gỡ.
Khó khăn, vướng mắc cho phát triển doanh nghiệp.
Tạo thuận lợi hơn nữa cho môi trường đầu tư.
Đặc biệt là nghị quyết của Chính phủ.
Về phát triển doanh nghiệp đến năm hai nghìn.
Mục tiêu được Thủ tướng nêu ra là tạo niềm tin mạnh mẽ.
Trong cộng đồng doanh nhân, doanh nghiệp và người dân.
Khi đã có niềm tin tốt.
Chắc chắn sự tham gia của người dân, cộng đồng doanh nhân, doanh nghiệp sẽ tốt hơn.
Nghị quyết đã thể hiện được thông điệp của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Là tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho doanh nghiệp về môi trường đầu tư.
Thủ tục đầu tư, việc tiếp cận những điều kiện để phát triển doanh nghiệp.
Vâng, thưa ông Nguyễn Đức Kiên.
Ông đánh giá thế nào về thông điệp xây dựng chính phủ?
Liêm chính, kiến tạo và phục vụ.
Mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đưa ra ngay sau khi nhậm chức?
Có lẽ cái câu slogan, cái câu.
Khẩu hiệu này thì tôi xin bổ sung thêm.
Một ý, tức là ngoài.
Cái chính phủ kiến tạo.
Chính phủ liêm chính.
Thì ở đây tôi muốn bổ sung.
Thêm một cái.
Là một cái chính phủ công khai.
Rồi mới đến một cái chính phủ phục vụ.
Sở dĩ tôi đưa thêm.
Cái chính phủ công khai.
Thì chúng ta thấy rằng là trong cái.
Nhiệm kỳ chính phủ này.
Thì có nhiều vấn đề.
Chính phủ đã công khai.
Cho nhân dân được biết.
Một cái ví dụ điển hình.
Là ví dụ như là nợ công.
Trong đó nợ chính phủ là bao nhiêu.
Nợ của các chính quyền địa phương là bao nhiêu.
Nợ bảo lãnh của doanh nghiệp là bao nhiêu.
Và tổng nợ công của quốc gia là bao nhiêu.
Thì đây là những vấn đề.
Mà ngày xưa trong các tài liệu.
Khi ngay cả họp Quốc hội.
Thì cũng đều đóng dấu mật.
Nhưng đến thời điểm hiện nay.
Thì chính phủ của khóa 14.
Và 3 tháng của khóa.

Thực hiện công khai.
Cái khoản nợ đấy.
Nó cũng thể hiện được cái tính phân quyền.
Và thực hiện cái sự giám sát của người dân.
Và của các cơ quan chức năng.
Đối với chính phủ mới.
Nó mạnh mẽ hơn.
Các chính phủ khóa trước.
Và có thể coi đây là một cách.
Để đưa những nghị quyết về đổi mới của Đảng.
Vào thực tế cuộc sống, đúng không ạ?
Từ trước đến nay.
Thì chúng ta đều thấy rằng.
Là cái công tác triển khai nghị quyết.
Đi vào cuộc sống.
Là luôn luôn là nó có vấn đề.
Và nó làm cho cái việc.
Là cái tinh thần của nghị quyết.
Nó nhiều lúc.
Nó bị hiểu sai.
Khi vận dụng vào trong cuộc sống.
Nhưng với cái chương trình.
Với cái phương châm hành động như vậy.
Thì chúng ta thấy.
Cả cái yêu cầu.
Là đưa nghị quyết vào cuộc sống.
Nhưng ngược lại, nó lại có một cái vế là.
Đưa hơi thở của cuộc sống.
Vào trong nghị quyết.
Để đảm bảo cái tính thực tiễn của nghị quyết.
Ở đây chúng ta chỉ lấy một cái ví dụ.
Là ở chính phủ.
Nhiệm kỳ khóa 14 này.
Thì chúng ta thấy tiếp theo cái hội nghị bàn tròn.
Với doanh nghiệp là thủ tướng.
Đối thoại với công nhân.
Tại cái khu công nghiệp của Đồng Nai.
Và Thành phố Hồ Chí Minh. Thì như vậy chúng ta thấy rằng là.
Nó bao gồm cả hai phía.
Phía là chính phủ.
Là phục vụ.
Chính phủ phục vụ thì không chỉ phục vụ.
Cho doanh nghiệp mà phục vụ.
Cả cho người lao động.
Thế cho nên chính Thủ tướng Chính phủ.
Phải nghe cả doanh nghiệp và nghe.
Cả phía người lao động phản ánh.
Thì mới có một cái quyết sách chính xác.
Cho cái nền kinh tế vĩ mô.
Thì đây nó cũng là.
Những cái biểu hiện là tương đối mới.
Trong cái chính phủ nhiệm kỳ.
Quốc hội khóa 14 này.
Vâng, vậy thì vấn đề quan trọng nhất.
Trong lúc này là việc phải.
Tổ chức thực hiện và chắc chắn.
Đây là điều không hề dễ dàng, có phải không ạ?
Có lẽ là.
Trong cái việc tổ chức thực hiện.
Thì chúng ta đều thấy những cái.
Bóng dáng của cái lực cản.
Của cái sức ì ngay trong bản thân.
Mỗi người chúng ta. Lấy một cái ví dụ.
Về cái việc.
Tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước.
Đây là một cái vấn đề.
Nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 11.
Chỉ ra và ghi vào trong.
Nghị quyết và nghị quyết.
Hội nghị trung ương.
Là đã đặt ra là.
Tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước là một ba nhiệm vụ.
Một trong ba nhiệm vụ trọng tâm.
Thế nhưng chúng ta phải.
Lưu ý là ở cái khối.
Các doanh nghiệp nhà nước của Bộ Giao thông Vận tải.
Thì người đứng đầu Bộ Giao thông Vận tải.
nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Đã cổ phần hóa gần như.
Toàn bộ cái khối doanh nghiệp.
Xây dựng, giao thông vận tải.
Và đến bây giờ chúng ta thấy.
Bên cạnh những cái thành công.
Những năm trước như cầu Chương Dương.
Cầu Thăng Long, cầu Bến Thủy.
Là gắn dấu ấn của doanh nghiệp nhà nước.
Thế bây giờ chúng ta thấy là.
Cầu Nhật Tân.
Hoặc là cầu.
Rạch Miễu là những dự án.
Mang dấu ấn.
Của cái công ty cổ phần.
Và doanh nghiệp trách nhiệm hữu hạn.
Của các thành phần khác.
Nhưng chúng ta lại nhìn lại.
Cái báo cáo kết quả.
Công tác cổ phần hóa thì chúng ta thấy.
Cả nhiệm kỳ đấy chúng ta mới chỉ.
Thực hiện được có 9.
Số lượng doanh nghiệp.
Cổ phần hóa.
Nhưng số lượng vốn.
Chỉ được có 8% trên tổng số vốn.
Của doanh nghiệp nhà nước.
Như vậy chúng ta vẫn nhìn thấy là.
Chúng ta vẫn bị một cái lực cản.
Vẫn bị một cái bệnh thành tích.
Ở đây để nhìn ra là.
Chúng ta đạt về mặt gần đạt về mặt số lượng.
Nhưng về mặt chất lượng nó không thay đổi.
Thì ở đây chúng ta phải thấy rằng.
Đây chính là công việc khó nhất.
Đạt thì vẫn đạt về số lượng.
Nhưng về bản chất.
Có tạo động lực không thì nó không làm được.
Cho nên đây chính là một cái lực cản.
Ngay trong nội bộ của chúng ta.
Để nó kìm hãm cái sự phát triển của đất nước.
Đi vào cụ thể thì.
Với việc cam kết loại bỏ hình sự hóa.
Các quan hệ dân sự, quan hệ kinh tế.
Loại bỏ sự nhũng nhiễu của các cơ quan hành chính.
Với doanh nghiệp thì những điểm trên.
Liệu có đã tạo được.
Sự yên tâm cho cộng đồng doanh nghiệp.
Và góp phần tăng sức hấp dẫn.
Trong thu hút đầu tư nước ngoài.
Câu hỏi của.
Anh làm tôi nhớ lại.
Một cái bài hát.
Của nhạc sĩ.
Đừng hỏi Tổ quốc đã làm gì cho ta.
Mà tự hỏi ta đã làm gì cho Tổ quốc thân yêu.
Trong cái việc mà.
Các doanh nghiệp đều nói.
Là không hình sự hóa.
Các cái vấn đề dân sự.
Và vấn đề kinh tế.
Thì ngược lại chúng ta cũng có quyền yêu cầu.
Các doanh nghiệp.
Phải thực hiện nghiêm luật và thực hiện tốt.
Cái trách nhiệm xã hội.
Của doanh nghiệp.
Đây nó là hai vế.
Chúng ta thấy rằng là chúng ta sẽ.
Và xử lý nghiêm.
Việc các cơ quan.
Bao gồm công an, thuế.
Đi nhũng nhiễu doanh nghiệp.
Chúng ta thấy một cái thông tin là.
Tổng cục Hải quan.
Đã đình chỉ 2 tuần.
Thời gian làm việc.
Của một ông cục trưởng.
Cục sau thông quan.
Của Tổng cục Hải quan.
Để kiểm điểm lại việc.
Là tại sao việc nhập khẩu ô tô.
Không cần CO.
Thì đây chúng ta mới thấy rằng là.
Cái việc này nó không còn là.
Hình sự hóa.
Vấn đề dân sự nữa.
Mà đây chính là vấn đề.
Nếu như vậy thì.
Thiệt hại đối với nguồn thu của nhà nước là gì?
Thiệt hại cho người tiêu dùng.
Khi anh không có CO là gì?
Vì không có CO thì chúng ta sẽ thấy.
Là tính giá thuế.
Bảo hành không đúng.
Thuế thì của nhà nước thiệt.
Bảo hành thì của người tiêu dùng thiệt.
Thì với tư cách là một chính phủ.
Thì chúng ta phải nghiêm cấm.
Việc các cái cán bộ.
Làm việc với cái doanh nghiệp.
Và tạo ra những.
Cái gọi là.
Những cái tình huống để có thể.
Gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Trong cái quá trình phát triển mà quên mất.
Mình chính là người phục vụ doanh nghiệp.
Và mình hoạt động được.
Là nhờ thuế của doanh nghiệp đóng góp.
Rất nhiều chuyên gia cho rằng nền kinh tế của chúng ta.
Đang phát triển dưới tiềm năng.
Và một phần nguyên do.
Là bởi chưa có được sự đồng bộ.
Trong quá trình hội nhập giữa.
Kinh tế với việc xây dựng và thực thi pháp luật.
Ý kiến của ông như thế nào ạ?
Có lẽ là tôi.
Xin đồng ý 50% thôi.
Là tôi đồng ý.
Với cái nhận định là nền kinh tế của chúng ta.
Phát triển dưới tiềm năng.
Thế nhưng mà năm.
Còn lại là nguyên nhân là do.
Chúng ta xây dựng hệ thống pháp luật.
Nó chưa đồng bộ thì có lẽ.
Là cái này cần phải trao đổi thêm.
Một phần chứ không phải là toàn bộ. Vâng. Nó.
Nó là một trong nhiều.
Nguyên nhân làm cho nền kinh tế.
Phát triển dưới tiềm năng.
Ví dụ như trong năm 2016 này.
Tháng đầu năm.
Của 2016 thì tỷ trọng.
Tốc độ tăng trưởng.
Của nông nghiệp là âm 0,5.
Nhưng 6 tháng.
Cuối năm 2016 thì.
Nông nghiệp đã có sự tăng trưởng.
Vượt bậc và để đến bây giờ.
Cả năm nông nghiệp có.
Cái tốc độ tăng trưởng.
Khoảng độ.
Nhưng nếu mà so với năm 2015.
Và các năm về trước.
Thì tốc độ tăng trưởng của nông nghiệp.
Bao giờ cũng là khoảng 2,4.
Cá biệt có năm đến 3,2%.
Thế thì cái gì?
Làm cho nông nghiệp của chúng ta sụt.
Và kéo theo GDP nó sụt.
Tốc độ tăng trưởng GDP nó sụt.
Bởi vì vấn đề là thiên tai.
Của hạn hán.
Xâm nhập mặn ở vùng đồng bằng.
Giá rét đợt tháng 2 ở vùng núi phía Bắc.

Con người gây ra.
Khủng hoảng môi trường.
Ở bốn tỉnh miền Trung.
Thì đây nó lại là những vấn đề.
Mà chúng ta.
Bị thiên tai, bị môi trường khách quan tác động.
Bị chúng ta tác động.
Nhưng cơ cấu kinh tế của chúng ta.
Trong nông nghiệp nó không phù hợp.
Vì thế cho nên nó mới làm giảm.
Tốc độ xuống.
Và không phải vì như thế mà.
Thấy rằng là mỗi một năm.
Quốc hội bao giờ cũng.
Thông qua cỡ và khoảng.
Độ 10 đến 12 luật.
Và cho ý kiến.
Và khoảng từ 8 đến 9 luật khác.
Thì như vậy là chúng ta thấy là tốc độ.
Văn bản pháp quy của chúng ta.
Là tương đối tốt.
Và nhiều luật của chúng ta.
Là được đánh giá là nó.
Tương đương với luật của Singapore.
Là cái luật mà có quốc gia là.
Là một quốc gia là.
Vào loại tiên tiến hàng đầu.
Mô hình chính phủ.
Phục vụ là hàng đầu.
Trên thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, rõ ràng là chúng ta.
Vẫn có rất nhiều niềm tin.
Vào hệ thống pháp luật.
Vào chính phủ của chúng ta.
Vào lúc này và hy vọng rằng.
Tinh thần liêm chính kiến tạo.
Phục vụ và đặc biệt là công khai.
Sẽ lan tỏa không chỉ ở chính phủ.
Mà còn ở các cấp chính quyền.
Để Việt Nam vượt qua được khó khăn.
Và sẽ hướng tới việc thực hiện được.
Những mục tiêu mà mình đã đề ra.
Xin được cảm ơn ông Nguyễn Đức Kiên.
Đã tham gia chương trình và chia sẻ.
Những ý kiến đóng góp.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.